Thưa quý vị và các bạn, dân tộc Tày là một trong số các dân tộc.
Còn giữ được nhiều nét văn hóa truyền thống đặc trưng trong đời sống như trang phục, nhà cửa, tập quán, lễ nghi đều mang đậm bản sắc tộc người.
Trong số các yếu tố cấu thành văn hóa Tày, không thể không kể tới những lễ hội truyền thống được tổ chức hàng năm.
Nếu như lễ hội Lồng Tồng mở đầu cho năm mới, thì ngày Tết cơm mới lại được xem như nghi lễ kết thúc cho một năm lao động sản xuất.
Tết cơm mới ra đời từ cuộc sống lao động là dịp để người dân gửi gắm những ước nguyện của cả bản làng.
Qua đó thể hiện một phần đời sống tâm linh của người Tày.
Thái Hải là một bản làng nhỏ bình yên của người Tày.
Với khoảng 30 ngôi nhà sàn truyền thống có tuổi đời ít nhất nửa thế.
Đây là nơi còn lưu giữ được khá nguyên vẹn những nét văn hóa đặc trưng của đồng bào Tày.
Trong đó có các ngày lễ Tết truyền thống.
Theo hệ thống các nghi lễ nông nghiệp của đồng bào Tày, Tết cơm mới là một dịp có ý nghĩa quan trọng trong năm.
Nghi lễ này không chỉ hàm chứa những giá trị văn hóa độc đáo về tín ngưỡng, tâm linh.
Mà còn thể hiện sự tôn vinh cây lúa, cây nông nghiệp quan trọng nhất trong đời sống sản xuất và sinh hoạt của người dân. Bản làng.
Phong tục truyền thống của người Tày, ngày Tết này là dịp để bà con gửi thành quả sau một năm lao động sản xuất tới mường trời.
Qua đó thể hiện tấm lòng thành kính, tạ ơn trời đất qua một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.

Chúng ta những hạt lúa mới mùa màng bội thu thì chúng ta sẽ chọn những hạt giống tốt, cơm mới để dâng lên trời đất tế lễ với một ý niệm đó là cảm ơn, tạ ơn trời đất đã đem lại cái cuộc sống hạnh phúc no đủ cho bà con.
Tất cả các hoạt động của ngày Tết đều được thực hiện chung quanh cây nêu đường dựng lên từ ngày hôm trước hoặc sáng sớm ngày làm lễ.
Là các thành viên đại diện cho các dòng tộc, gia đình.
Trên tay thầy tâm linh có cầm cây thanh táo hoặc có rượu để hóa giải những điều không an lành.
Và gửi tới mường trời để mong ông trời ban tặng những điều tốt.
Cái cày, cái cuốc, cái bừa hay là từ những cái hạt giống đều ảnh hưởng đến cuộc sống.
Cho nên là bà con hòa mình vào cái Tết để mà tạ ơn tất cả các nông cụ.
Và trưởng làng sẽ là người đại diện cho các dòng tộc, cho bách gia trăm họ.
Để dâng lên trời đất và có một lời khẩn cầu với trời đất để tiếp tục ban cho bà con cuộc sống no đủ.
Theo truyền thống canh tác nông nghiệp xưa, một năm có hai vụ lúa chính là vụ chiêm và vụ mùa.
Vụ chiêm thu hoạch vào tháng 5 và vụ mùa thu hoạch vào tháng 10.
Kết thúc hai vụ này, người nông dân sẽ gần như kết thúc công việc đồng áng.
Cho đến khi hội lồng tồng khởi đầu cho một năm lao động mới.
Nếu như ở lễ hội Lồng Tồng, mọi người cầu nguyện.
Cho mưa thuận gió hòa, nhà nhà yên ấm.
Thì cuối năm khi đã đón nhận mùa màng bội thu.
Thì người dân sẽ chọn những hạt giống tốt để dâng lên trời đất để cảm ơn.
Vì vậy, mỗi người dân bản khi tham gia vào lễ cơm mới.
Đều không chỉ cầu mong cho bản thân, gia đình.
Mà là gửi gắm ước nguyện bình an cho cả dân làng.
Tết cơm mới là một trong những nghi lễ rất là linh thiêng của bà con đồng bào người Tày.
Thế và chính vì là tại đây đã sinh sống ở đây thì bà con phải duy trì những ngày lễ.
Không chỉ Tết cơm mới hay là ngày Tết tháng Giêng hay là rằm tháng 7.
Bà con vẫn duy trì tất cả những ngày lễ ở tại đây.
Và với một cái mong muốn duy nhất và tất cả chắc là các thành viên của bản làng cũng như thế thôi.
Đó là ai trong mình cũng luôn hình dung được rằng.
Những cái ngày lễ này mình hãy duy trì nó để nó không bị mai một đi cho con, cho cháu mình.
Cho các bạn đấy có thể nắm được, biết được và duy trì lại về sau thế hệ sau.
Sau phần lễ là phần hội với các trò chơi dân gian và các tiết mục giao lưu văn nghệ.
Đặc biệt là phần trình diễn then cổ.
Một loại hình nghệ thuật đặc trưng trong đời sống văn hóa tín ngưỡng của người Tày.
Các tiết mục then biểu diễn thường mang nội dung cầu bình an và cầu cho mùa màng tươi tốt.
Có thể nói, then là mảng tinh thần không thể thiếu của người Tày.
Chính bởi vậy, những dịp lễ Tết quan trọng như thế này.
Chính là cơ hội để người dân bản được sống trong những thanh âm rộn ràng quen thuộc và mê đắm ấy.

Cái mảng tinh thần không thể thiếu của người Tày.
Người Tày, người Nùng ở đâu là có then ở đấy.
Cho nên trong tâm hồn đồng bào thì rất khao khát được nghe then, rất khao khát được xem then.
Bởi vì then không chỉ có hát đâu, còn có cả múa nữa cơ, còn có cả trang trí mỹ thuật cơ.
Cho nên gọi là xem then.
Thì cũng không sai. Thì đấy là một cái niềm khao khát rất lớn của đồng bào.
Văn hóa phi vật thể, tức là văn hóa tinh thần, đàn tính hát then là dân ca của người Tày, bà con cũng đang duy trì ở tại đây.
Bà truyền lại cho mẹ, cho con, con truyền lại cho cháu, cháu truyền lại cho chắt. Trong gia đình bao giờ cũng ba bốn thế hệ biết đánh đàn tính hát then, hát để cho nhau nghe để gìn giữ cái văn hóa này.
Trong suốt thời gian còn lại trong ngày, bà con được hòa mình vào không khí lễ hội với các làn điệu dân ca truyền thống và các loại hình nghệ thuật độc đáo, trò chơi dân gian.

Múa rối cạn là một nét nghệ thuật độc đáo của văn hóa dân tộc Tày.
Rối cạn hay còn gọi là rối que thường được người Tày biểu diễn nhằm mục đích mua vui, vừa thể hiện khát khao chiến thắng số phận, mang lại những điều ấm no cho bản làng.
Một trong những vở múa phổ biến nhất và cũng được yêu thích nhất là tiết mục Ông Phú Cấy với nội dung gần gũi nhưng vẫn đầy tính triết lý và giáo dục.
Múa rối cạn về ông Pu Cấy thì kể về một câu chuyện cổ tích về ông Pu Cấy.
Ngày xưa là bản làng của ông Pu Cấy là gặp hạn hán rất là to, một khoảng thời gian rất là dài, cây cối chết khô, con vật chết hết.
Bà con rất là khó khăn mà không còn gì ăn cả.
Vậy nên là ông Pu Cấy là một con người rất là tốt và muốn cống hiến cho bản làng.
Bằng cái tài ăn nói của mình thì ông quyết tâm là đi tìm cái ngọn núi cao nhất, cái cây cao nhất để lên cầu cứu, kêu gọi ông trời để cầu xin mưa nắng.
Thì ông rất là kiên trì, cứ leo lên rồi lại tụt xuống, leo lên lại tụt xuống.
Và ông trời thì cũng đã thấy được cái tấm lòng chân thành của ông thì đã ban xuống cho một cái phép lạ là 7 tiếng thì nắng, 8 tiếng thì mưa từ con tắc kè.
Để từ đấy là bản làng có thể được mưa, được nắng và chuẩn bị cho cày cấy rồi mùa màng rồi thu hoạch bội thu.
Được xem vở diễn, nhiều người không khỏi thích thú.
Bởi các diễn viên thuộc cả ba thế hệ đã biến những khúc gỗ thô kệch, đơn sơ trở nên linh hoạt và sống động lạ thường.
Bằng những động tác đơn giản nhưng thuần thục, những tiết mục đã thể hiện khá sinh động cuộc sống lao động sản xuất và sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Tất cả hòa quyện tạo nên một vở kịch độc đáo, hấp dẫn người xem.
Đây cũng là tiết mục được nhiều người yêu thích nhất, đặc biệt là các em nhỏ.
Trong những lần biểu diễn, các màn trò rối cạn luôn tạo nên những bất ngờ, thu hút đông đảo người xem, thể hiện đậm đà bản sắc văn hóa của dân tộc Tày.
Cộng đồng bà con dân tộc tại bản làng Thái Hải thì lễ cơm mới nó cũng thể hiện thứ nhất là cái sự biết ơn trời đất đã đem lại cho nguồn nguồn sống là cơm gạo hàng ngày và môi trường rất là ưu đãi.
tất cả hòa quyện tạo nên một vở kịch độc đáo hấp dẫn người xem thể hiện đập đà bản sắc văn hóa của dân tộc tài